Tại Văn phòng Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã họp với Bộ Giáo dục và Đào tạo và các bộ ngành trung ương.
Về phương án tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi.
Do Covid-19 nên kỳ thi năm nay phải tổ chức lùi lại sau ngày 1 tháng 7, thời điểm luật giáo dục năm 2019 đã có hiệu lực.
Theo luật thì mục đích của kỳ thi là chỉ để xét tốt nghiệp, bảo đảm mặt bằng giáo dục chung của cả nước.
Bên cạnh đó, các đại biểu nhấn mạnh rằng nguyên tắc của thi tốt nghiệp phổ thông là học gì thi nấy.
Để đánh giá toàn diện chất lượng đào tạo.
Bảo đảm phân luồng trong định hướng giáo dục nghề nghiệp, có tính đến việc giảm tải nội dung cho phù hợp với hoàn cảnh đất nước hiện tại.